Thưa quý vị, năm học mới chỉ mới bắt đầu được khoảng một tháng, thế nhưng câu chuyện lạm thu các khoản đóng góp cho trường học lại trở thành vấn đề được nhiều các bậc phụ huynh quan tâm.
Một trường trung học cơ sở ở huyện Thanh Trì, Hà Nội bị tố cáo là lạm thu và tiền quỹ lên đến con số là 500 triệu đồng.
Còn tại một trường tiểu học ở quận Bình Thạnh, thành phố Hồ Chí Minh, thu quỹ phụ huynh lên tới trên 300 triệu đồng.
Và gần đây nhất là một trường trung học phổ thông trên địa bàn thành phố Hà Nội đã tiến hành thu mỗi phụ huynh tiền quỹ là 4 triệu 500 nghìn đồng một học kỳ.
Vâng, và việc đóng tiền để các con có được điều kiện học tập tốt nhất là điều mà các bậc cha mẹ đều ủng hộ.
Tuy nhiên thì danh mục những khoản lạm thu đầu năm học vẫn đang trở thành gánh nặng của nhiều gia đình.
Trên mạng xã hội thì những khoản thu chi không đúng theo quy định cũng đã trở thành nội dung.
Nhận được nhiều chia sẻ từ cư dân mạng. Và câu hỏi được đặt ra đó là làm thế nào để chấn chỉnh tình trạng lạm thu đầu năm học, tránh tình trạng đến hẹn lại lên.
10 triệu đồng là số tiền mỗi phụ huynh phải đóng vào quỹ lớp ngay từ đầu năm học mới.
Dù con em mình mới chỉ là học sinh tiểu học. Và khi nhìn vào bảng thu chi quỹ đã khiến nhiều người phải sốc.
Khi chỉ mới một tháng, các khoản đã chi.
đã lên tới 260 triệu đồng.
Rất nhiều khoản vô lý để sửa chữa, cải tạo lớp học và mua sắm các vật dụng, thiết bị.
Ngay sau sự việc được chia sẻ trên mạng xã hội, vào tối ngày 28 tháng 9, lãnh đạo trường tiểu học Hồng Hà.
Ban đại diện cha mẹ học sinh và các phụ huynh đã cùng tham gia một cuộc họp.
Và sau khi kết thúc, một số phụ huynh đã ký nhận lại số tiền gần 9 triệu 600 nghìn đồng trong tổng số 10 triệu đồng đã thu.

Việc đã khiến cho nhiều cư dân mạng đặt ra câu hỏi về vấn nạn lạm thu đầu năm học.
Tại sao nói nhiều, nói mãi vẫn không thể chấm dứt?
Có rất nhiều trường mua tivi và điều hòa, rèm cửa mà năm nào cũng mua mới hay sửa chữa, bảo dưỡng.
Lần đầu tiên mình thấy việc nộp quỹ lớp 5 năm liền, xong rồi chi phí không ai kiểm soát, không có chứng từ chứng minh gì cả.
Làm cái file Excel như kiểu thông báo quỹ lớp còn như thế là xong.
Điều tra sâu thế khéo còn ra ối thứ hay ho.
Đâu đâu cũng thấy cảnh này, không nhiều thì ít, quỹ lớp, quỹ trường, nói thì vận động, tự nguyện, nhưng thử không đóng thì cũng mệt mỏi.
Chỉ trong thời gian ngắn vừa qua, liên tiếp những vụ việc đáng buồn về việc lạm thu đầu năm học xảy ra tại rất nhiều trường học trên cả nước, ở tất cả các cấp học.
Tại tỉnh Khánh Hòa, một trường tiểu học huy động tiền phụ huynh học sinh để mua TV và đóng 300.000 đồng một học sinh.
Để xây khuôn viên trường. Phòng Giáo dục và Đào tạo thành phố Cam Ranh đã yêu cầu nhà trường trả lại tiền cho phụ huynh.
Ủy ban nhân dân huyện Thanh Trì cũng đã yêu cầu ban đại diện phụ huynh trường Trung học cơ sở Tứ Hiệp trả lại phụ huynh toàn bộ kinh phí đã vận động của 14 trên 35 lớp với tổng số tiền là trên 162 triệu đồng.
Hay tại trường trung học cơ sở Nguyễn Trãi, Hải Dương, các khoản thu đầu năm có tới 16 khoản thu từ học phí cho đến tiền mua bàn, ghế, TV.
Hỗ trợ cơ sở vật chất. Tổng các khoản thu lên đến 3.800.000 đồng một học sinh.
Ban giám hiệu trường Trung học phổ thông Chu Văn An cũng vừa yêu cầu giáo viên chủ nhiệm lớp, ban đại diện cha mẹ học sinh lớp 12 văn trả lại toàn bộ khoản thu 4.500.000 đồng cho từng phụ huynh.
Đó chỉ là một trong số ít các vụ việc về tình trạng lạm thu các khoản đóng góp đầu năm học được phát hiện.
Nhiều ý kiến cư dân mạng cho rằng trên thực tế, số lượng còn có thể nhiều hơn như vậy.
Tuần vừa rồi tôi mới họp phụ huynh xong, năm nay y chang năm vừa rồi.
Giáo viên chủ nhiệm nói trường đã xin Sở Giáo dục được vận động phụ huynh đóng mua máy tính, mỗi em ít nhất 250.000.
Có năm thì đóng mái hiên, năm thì đóng sơn trang trí lại phòng, năm thì nâng nền.
Nói chung kịch bản này không có năm nào mà không đóng cả, không cần nói ai cũng biết.
Câu chuyện lạm thu diễn ra rất lâu rồi, từ thời thế hệ 8X, không hiểu sao điệp khúc đấy vẫn tồn tại đến tận bây giờ.
Khi chúng ta đem tự nguyện vật chất vào thì đã làm thay đổi môi trường giáo dục.
Thay vì kêu gọi sự tự nguyện, các cơ sở giáo dục nên công khai thu chính thức trên văn bản giấy tờ.
Và trực tiếp các cơ sở giáo dục thu trên nền tảng báo cáo tài chính công khai minh bạch.
Vào đầu năm học, ngành giáo dục cũng đã có nhiều văn bản quán triệt, thế nhưng tình trạng lạm thu vẫn xảy ra.
Và số tiền thu chi cũng ngày càng lớn hơn.
Việc trả lại khoản tiền yêu cầu đóng góp sai quy định là điều cần thiết.
Ban giám hiệu nhà trường bị nhắc nhở, ban cha mẹ học sinh nhận lỗi, rút kinh nghiệm.
Xong, nhiều ý kiến cư dân mạng cho rằng những hình thức xử lý này dường như còn quá nhẹ.
Không đủ răn đe và cần phải có biện pháp xử lý nghiêm khắc hơn.
Có nhìn thẳng, nói thật mới mong không còn tái diễn những vụ lạm thu từ năm này qua năm khác và mãi như thế.
Chứ bị phản ứng thì hoàn trả cho phụ huynh, rồi phê rồi rút như thế thì ngán ngẩm lắm luôn.
Việc chấm dứt vấn nạn này có quá khó không?
Tôi nghĩ là không, nếu nhất quyết vào cuộc. Tất cả cơ quan quản lý vào cuộc, đừng nửa vời.
Theo tôi, để giải quyết vấn đề này, đơn vị nào để xảy ra lạm thu.
Thu sai nghị quyết của Hội đồng nhân dân tỉnh, thành phố quy định, căn cứ luật hình sự mà làm.
Số tiền đủ lớn để truy tố thì truy tố, làm vài vụ và công khai trên mạng.
Xem còn có trường nào dám vi phạm nữa không?
Lạm thu đầu năm học không phải là câu chuyện mới.
Đó là chuyện mà đầu năm học nào.
Cũng nhận được phản ánh về lạm thu gây bức xúc dư luận.
Vậy vì sao chuyện này không khắc phục được?
Quý vị có chia sẻ gì về nội dung này?
hãy để lại ý kiến trên fanpage của truyền hình công an nhân dân